Hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa hoặc hành khách trên chuyến bay xuất phát từ địa bàn có dịch ở cấp 4 hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 theo phương pháp RT-PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên có giá trị trong vòng 72 giờ.
Hành khách phải thực hiện khai báo y tế theo quy định, sử dụng ứng dụng PC COVID, chịu trách nhiệm tính trung thực của các thông tin khai báo.
Đặc biệt, hành khách không được tham gia chuyến bay khi có các triệu chứng ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ, đau rát họng, mất vị giác.
Trước đó, theo quyết định số 1840, hành khách ở vùng dịch cấp 4 hoặc vùng cách ly y tế phong tỏa hoặc hành khách bay từ Tân Sơn Nhất, Cần Thơ phải có xét nghiệm âm tính trước khi lên máy bay.
Như vậy, theo quy định mới nhất của Bộ Giao thông Vận tải, hành khách bay từ thành phố Hồ Chí Minh và Cần Thơ sẽ không cần xét nghiệm âm tính trong 72 giờ khi đi máy bay.
Ngoài ra, Bộ Giao thông Vận tải cũng cho phép tăng tần suất khai thác trên các đường bay nội địa kể từ ngày 29 tháng 12.
Đến hết ngày 16 tháng 2 năm 2022, chia thành hai giai đoạn từ ngày 29 tháng 12 đến ngày 18 tháng 1 năm 2022 và từ ngày 19 tháng 1 năm 2022 đến ngày 16 tháng 2 năm 2022.
Bộ Giao thông Vận tải cũng giao Cục Hàng không Việt Nam tiếp tục theo dõi tình hình thị trường, diễn biến dịch bệnh tại các địa phương và trên toàn quốc.
Để đề xuất báo cáo bộ điều chỉnh tần suất trên các đường bay trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán 2022 nếu cần thiết trước ngày mười.
ngoài ra bộ giao thông vận tải cũng cho phép tăng tần suất khai thác trên các đường bay nội địa kể từ ngày hai mươi chín tháng mười hai
Tuổi trở lên, hoàn thành tiêm mũi 2 cho người từ 12 đến 18 tuổi trong tháng 1 năm 2022.
Mũi thứ ba cho người từ 18 tuổi trở lên trong quý I năm 2022.
Lãnh đạo Bộ Y tế cũng kêu gọi toàn bộ người dân đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam.
Hãy đi tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Tiêm chủng không chỉ là quyền lợi, trách nhiệm của mỗi cá nhân.
Mà còn là trách nhiệm đối với cộng đồng.
Thứ trưởng Bộ Y tế cũng đề nghị các cơ quan truyền thông, báo chí.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động để người dân thực hiện các khuyến cáo phòng chống dịch.
Hiểu đúng lợi ích, hiệu quả của vaccine và tầm quan trọng của tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Đến ngày 26 tháng 12, cả nước đã tiêm được gần 144 triệu liều vaccine.
Trong tổng số hơn 166 triệu liều vaccine đã phân bổ.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 79%.
Và tỷ lệ bao phủ đủ vaccine liều cơ bản là 66% tổng dân số Việt Nam.
Tỷ lệ này đã vượt mức mục tiêu mà WHO đề ra đến hết năm 2021.
40 dân số của mỗi quốc gia được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Trải qua nhiều mất mát đau thương trong đại dịch.
Những ngày gần đây, thành phố Hồ Chí Minh liên tục ghi nhận những thông tin khả quan.
Số ca mắc COVID-19 và số ca tử vong của thành phố Hồ Chí Minh đang giảm dần.
Cùng với đó, thành phố đang đẩy mạnh chiến dịch tiêm vaccine covid.
Theo số liệu của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế thành phố Hồ Chí Minh.
Một tuần qua, số ca mắc COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh có chiều hướng giảm mạnh, dưới mốc 1.000 ca một ngày.
Trong đó trong ngày 26 tháng 12, số ca giảm xuống còn 543 ca một ngày.
Hiện thành phố đang điều trị cho 7.929 bệnh nhân, trong đó có 241 trẻ em dưới 16 tuổi, 403.
Bệnh nhân nặng đang thở máy.
Bệnh nhân can thiệp ECMO.
Cùng với đó, số ca tử vong cũng giảm mạnh, có ngày xuống mốc 30 ca một ngày.
Trong đó có nhiều ca từ các tỉnh, thành phố khác chuyển đến.
Trả lời về việc số ca nhiễm công bố mỗi ngày hiện nay có phải số ca nhiễm thực hay không?
Ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế khẳng định.
Con số mà Sở Y tế báo cáo là báo cáo thực, không có chuyện lấy thành tích mà thành phố giảm xuống.
Số liệu đều.
Dựa vào đối tượng đã được thành phố nắm được, phát hiện được và công bố theo quy trình.
Tuy nhiên, có thể có những đối tượng mắc COVID-19 nhưng không đến khai báo.
Chia sẻ thêm về tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc phụ trách Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp HCM HCDC cho biết.
Từ giai đoạn hết giãn cách cho đến nay, phương án xét nghiệm của thành phố không thay đổi.
Như vậy, số ca mắc mới được ghi nhận giảm có thể hiểu là đang giảm.
Việc đánh giá tình hình dịch.
Không phải chỉ dựa trên số ca nhiễm mà còn so sánh số ca nhập viện, chuyển nặng và tử vong.
Đây là tín hiệu lạc quan, tuy nhiên chúng ta cũng không nên chủ quan.
Chúng ta có thể tạm vui mừng nhưng không quá chủ quan và lơ là trước lễ Tết.
Khi mà các hoạt động đang dần dần mở lại.
Trước những thông tin khả quan cùng với số liệu ca mắc mới trong tuần qua đều dưới 1.000 ca một ngày.
Có nhiều người băn khoăn liệu đó có phải là sự thật.
Liên quan đến vấn đề này.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Khẳng định thành phố không vì thành tích mà báo giảm số ca.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho biết.
Từ sau giãn cách, thành phố không thay đổi phương pháp xét nghiệm tầm soát f.
Trong trường học, doanh nghiệp, cộng đồng, bệnh viện.
Do đó, số ca f ghi nhận mới giảm, có nghĩa là dịch bệnh có dấu hiệu giảm.
Mặc dù vậy, dịch bệnh giảm hay không còn dựa vào so sánh với tỷ lệ nhập viện, chuyển nặng và tử vong.
Các thông số trên đều giảm.
Đây là tín hiệu lạc quan.
Tuy nhiên, ông Tâm nói rằng không được phép chủ quan mà phải luôn cảnh giác.
Vì thành phố mới qua dịp Noel, sắp tới Tết Dương lịch.
Cũng như mới thí điểm 2 tuần học sinh đến trường học trực tiếp.
Do tình hình tương đối ổn nên sắp tới thành phố có thể sẽ mở rộng ra các khối lớp khác.
Khi đó có thể số f mới sẽ tăng lên.
Điều quan trọng là phải dự đoán được tình hình và có phương án kiểm soát dịch.
Còn tại Cà Mau, nhiều ngày qua.
Liên tục ghi nhận các ca mắc COVID-19 ở mức cao.
Trước tình hình đó, Chủ tịch UBND tỉnh đã chỉ đạo.
Tuyệt đối không để tình trạng thiếu thuốc hoặc cấp thuốc không kịp thời cho f.
Ngày 27 tháng 12, tin từ UBND tỉnh Cà Mau cho biết.
Để kịp thời ngăn chặn, hạn chế trường hợp F chuyển nặng và tử vong.
Triển khai đồng bộ các giải pháp phòng chống dịch.
Chủ tịch UBND tỉnh vừa có văn bản gửi các sở ban ngành.
Và Chủ tịch ubnd các huyện, thành phố về việc triển khai thực hiện.
Các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, Chủ tịch UBND tỉnh Cà Mau chỉ đạo Sở Y tế tranh thủ các nguồn lực.
Chủ động chuẩn bị đầy đủ nguồn nhân lực, vật tư, trang thiết bị, thuốc.
Đảm bảo không thiếu thuốc cho công tác điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Hạn chế đến mức thấp nhất số f chuyển nặng, tử vong.
Nhất là việc chủ động tranh thủ các nguồn lực đảm bảo đủ thuốc kháng virus.
Túi thuốc C để tổ chức cấp phát thuốc cho tất cả những người nhiễm covid mười chín.
Có nhu cầu được uống sớm nhất.
Đồng thời phối hợp với các địa phương giả soát, điều phối, bổ sung ngay nguồn nhân lực.
Vật tư trang thiết bị, thuốc cho các xã phường thị trấn.
Đặc biệt là các địa bàn đang có nhiều f.
Tuyệt đối không để tình trạng người dân xét nghiệm test nhanh có kết quả dương tính.
Với covid mười chín mà không được tiếp cận dịch vụ y tế, không được cấp phát thuốc.
Quản lý theo dõi sức khỏe.
Tuyệt đối không để tình trạng thiếu thuốc hoặc cấp thuốc không kịp thời.
Điều động đội ngũ y bác sĩ có chuyên môn nghiệp.
Vụ ở tuyến trên, lực lượng y tế các bệnh viện, cơ sở điều trị tư nhân.
Về hỗ trợ cho trạm y tế lưu động các xã phường thị trấn.
Hoặc điều động lực lượng y tế giữa các địa phương để tăng cường năng lực điều trị F tại nhà.
Chủ tịch UBND tỉnh Cà Mau cũng chỉ đạo tiếp tục thực hiện việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
An toàn nhanh nhất, không để sót người thuộc diện chỉ định tiêm mà không được tiêm chủng đầy đủ.
Kể cả mũi tăng cường, mũi bổ sung.
Còn tại Tây Ninh.
Sau khi ghi nhận số ca tử vong liên tục tăng cao.
Tỉnh đã khẩn trương đẩy nhanh tốc độ tiêm vaccine mũi 3 cho người dân.
Tây Ninh đã bao phủ được 36.920 liều vaccine covid mười chín mũi ba.
Sau khi số ca mắc và tử vong do COVID-19 tiếp tục tăng cao.
Ngày 27 tháng 12, theo Sở Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 Tây Ninh.
Đến nay, địa phương này đã tiêm được gần 1,8 triệu liều vaccine.
Trên tổng số hơn 2 triệu liều vaccine COVID-19 do Bộ Y tế phân bổ.
Trong đó mũi 1 với 911.868 liều, mũi 2 với 847.340 liều và mũi 3 với 36.920 liều.
Riêng tổng số trẻ từ 12 đến 17 tuổi đã tiêm 126.
Liều, trong đó mũi một với 100 563 liều và mũi hai là 26 100.
Trong ngày có 15 bệnh nhân covid mười chín tử vong.
Nâng tổng số ca tử vong cộng dồn cho đến.
Thời điểm hiện tại là năm trăm.
Theo thống kê của Sở Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 Tây Ninh.
Gần 70% số ca tử vong do COVID-19 chưa được tiêm vaccine.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh.
Những ngày qua, số ca mắc mới trên địa bàn liên tục tăng nhanh.
Trung bình mỗi ngày ghi nhận 1.000 ca mắc mới.
và khoảng mười ca tử vong do covid mười chín.
Chưa kể các trường hợp tử vong nhưng chưa có kết quả PCR dương tính.
Xin được chuyển sang những thông tin liên quan.
Đến các biến thể của COVID-19 đang được nhiều người quan tâm.
Theo một nghiên cứu mới, biến chủng alpha của virus SARS-CoV-2.
Trong quá trình đình biến đổi đã tạo ra các đột biến.
Có thể ức chế một phần hệ thống miễn dịch.
Giống như ở biến chủng Omicron.
Hãng tin RT dẫn nghiên cứu mới của các nhà khoa học.
Đăng tải trên tạp chí Nature cho biết.
Biến chủng Alpha được phân lập gần đây.
Có khả năng ức chế hiệu quả hơn phản ứng miễn dịch bẩm sinh.
Trong các tế bào biểu mô đường thở.
So với virus được phân lập trong làn sóng lây nhiễm đầu tiên.
Theo nghiên cứu này, biến chủng Alpha đã gia tăng nhanh chóng.
Lượng protein của chất kháng miễn dịch bẩm sinh.
Điều này có nghĩa là Alpha đã học được.
Cách né hàng rào bảo vệ đầu tiên của cơ thể.
Nó làm điều này bằng cách chặn các cảm biến trong đường hô hấp.
Trong điều kiện bình thường, các cảm biến này.
Có thể giúp cảnh báo cho hệ miễn dịch về sự hiện diện của virus.
Từ đó giúp hệ miễn dịch hình thành phản ứng chống virus.
Các nhà khoa học cảnh báo virus càng ức chế hiệu quả.
Hệ miễn dịch bao nhiêu thì nguy cơ lây truyền.
Và thời gian bị bệnh của người nhiễm virus càng tăng.
Alpha là biến chủng đáng lo ngại đầu tiên của virus SARS-CoV-2.
Biến chủng này được phát hiện đầu tiên tại Anh vào cuối năm 2020.
Và từng gây lo ngại vì khả năng né miễn dịch.
Tuy nhiên, biến chủng này sau đó đã bị lấn lướt bởi Delta.
Một biến chủng đáng lo ngại khác của SARS-CoV-2.
Được phát hiện ở Ấn Độ vào hồi đầu năm nay.
Tại Thái Lan, mới đây cơ quan y tế cho biết có ít nhất hai ca nhiễm biến thể Omicron.
Đã được phát hiện ở Trường Mai, 2 ca ở Loei và 1 ca ở Songkla.
Hiện tại, quốc gia này đang tự chuẩn bị cho mình kịch bản xấu nhất.
Các ca bệnh đều là người nhập cảnh nhưng đã di chuyển đến nhiều nơi.
Và tiếp xúc với nhiều người trước khi được phát hiện dương tính.
Trong số đó, một ca bệnh đã gặp ở nhóm 10 người bạn ở Bangkok.
Trước khi bay đến.
Thái Lan đã ghi nhận.
Ca nhiễm Omicron đầu tiên vào hồi tháng 12.
Và phát hiện thêm nhiều ca bệnh ở hơn 10 tỉnh thành.
Bao gồm Nonthaburi, Pathum Thani, Bangkok, Prachuap, Phuket và Krabi.
Một quan chức y tế cho biết, chính phủ nước này sẽ sớm công bố kịch bản.
Ba trường hợp xấu nhất và ba trường hợp lạc quan nhất.
Về tình hình dịch COVID-19 sau kỳ nghỉ Tết Dương lịch kéo dài.
Mục đích của việc này, theo ông Ron Gragis.
Là để người dân và các cơ quan chức năng chuẩn bị sẵn sàng.

Tháng 12, chính quyền Kalasin ban hành quy định.
Yêu cầu các đơn vị địa phương không tổ chức tiệc.
Các bữa tiệc riêng tư được yêu cầu giới hạn quy mô 100 khách.
Ngay sau khi phát hiện ca nhiễm Omicron trong cộng đồng đầu tiên.
Thái Lan vào ngày 22 tháng 12 đã quyết định tạm dừng.
Chương trình nhập cảnh miễn cách ly Test and Go cho khách du lịch nước ngoài.
Đến ngày 4 tháng 1.
Những du khách đã đăng ký chương trình Test and Go trước đó.
Vẫn có thể nhập cảnh mà không cần cách ly.
Nhưng sẽ phải xét nghiệm PCR vào ngày thứ bảy ở Thái Lan.
Chi phí xét nghiệm sẽ do chính phủ Thái Lan chi trả.
Phần cuối bản tin ngày hôm nay sẽ là thông tin quan trọng.
Tại ổ dịch ở Tây An, Trung Quốc.

điện phương mười ba người đều đã bị bệnh
Dân này đang là điểm nóng của dịch COVID-19 ở Trung Quốc.
Và bước vào ngày phong tỏa thứ năm.
Đường phố, các tòa nhà và kể cả không gian mở ở Tây An.
Đã được phun khử khuẩn toàn diện.
Đây là một phần trong nỗ lực của chính quyền Bắc Kinh.
Nhằm kiểm soát ổ dịch đang bùng phát ở thành phố 13 triệu dân này.
Cư dân thành phố chỉ nhận được thông báo vài tiếng.
Trước thời điểm phun khử khuẩn diện rộng.
Bắt đầu từ 6 giờ tối ngày 26 tháng mười hai.
Nhằm thực hiện mục tiêu mà nhà chức trách cho rằng.
Tăng cường hơn nữa các biện pháp ngăn chặn, kiểm soát dịch bệnh.
Bảo vệ hiệu quả sức khỏe và an toàn của người dân.
Người dân được yêu cầu ở yên trong nhà.
Đóng kín cửa trong thời gian phun khử khuẩn.
Không phơi đồ ngoài ban công.
Tránh sờ vào bề mặt tòa nhà cũng như cây cảnh.
Rửa tay nếu có tiếp xúc trực tiếp với bề mặt.
Nhiều đoạn video phát trực tiếp.
Chiếu cảnh nhân viên trong bộ đồ bảo hộ phun khử khuẩn.
Hệ thống tàu điện ngầm, các tuyến đường phố.
Lối ra vào các tòa nhà.
Và thậm chí là cả không gian ngoài trời.
Biện pháp mạnh tay này tiếp tục được tăng cường.
Trong ngày 27 tháng 12.
Khi Tây An triển khai vòng xét nghiệm diện rộng.
Lần thứ tư, áp dụng biện pháp hạn chế tăng cường.
Trong bối cảnh mà nhà chức trách nhận định rằng.
Ổ dịch trong thành phố diễn biến phức tạp.
Số ca lây nhiễm cộng đồng có thể còn đứng.
Ở mức cao trong một vài ngày tới đây.
Toàn thành phố Tây An đã chính thức.
Thực hiện phong tỏa nghiêm ngặt.
Kể từ ngày 23 tháng mười hai.
Người dân được lệnh ở yên trong nhà.
Mỗi hộ gia đình chỉ được phép cắt cử.
Một thành viên đi mua đồ thiết yếu.
2 ngày một lần.
Việc ra vào thành phố bị hạn chế tối đa.
Chỉ áp dụng với một số trường hợp ngoại lệ.
Khẩn cấp phải có giấy phép của nhà chức trách.
Hoặc chủ sử dụng lao động.
Nguồn lây ổ dịch tại Tây An.
Được cho là từ du khách.
Từ Pakistan nhập cảnh vào thành phố.
Nhưng hiện các chuyên gia y tế.
Chưa thể xác lập rõ nét chuỗi lây nhiễm.
Đối với một số trường hợp.
Mắc covid mười chín mới nhất.
Ngầm cho thấy nguy cơ lây nhiễm.
Trong cộng đồng ở Tây An.
Đã tới ngưỡng báo động.
Thưa quý vị và các bạn.
Ổ dịch tại thành phố Tây An, tỉnh Thiểm Tây, Trung Quốc.
Vẫn diễn biến phức tạp.
Khi số ca mắc mới vẫn đang tăng lên.
Một điều đáng nói.
Các chuyên gia vẫn chưa xác lập được rõ nét chuỗi lây.
Tại đây, nên trong những ngày tới.
Dịch bệnh vẫn sẽ diễn biến xấu tại đây.
Tới đây, chúng tôi cũng xin được kết thúc chương trình.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian.
Theo dõi những tin tức.
Trên kênh Sức Khỏe và Đời Sống.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.